Đúng ngày này cách đây 25 năm, Việt Nam và Armenia đã thiết lập quan hệ ngoại giao.
Dù thời gian chỉ mới có 1/4 thế kỷ, nhưng từ trước đó rất lâu.
Nhiều thế hệ thanh niên Việt Nam đã được đào tạo và trưởng thành từ đất nước Armenia thuộc Liên bang Soviet cũ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về những con người đại diện cho tình hữu nghị giữa hai quốc gia Việt Nam, Armenia. Ngay khi còn là một thành viên của Liên bang Xô Viết, chính phủ và nhân dân Armenia đã dành.
Nhưng bà dành chọn tình cảm cho đất nước và con người nơi đây với tình cảm và sự hiểu biết mà theo bà đã có từ thời Soviet.
Đại sứ cũng mong muốn dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao cũng là dịp để hai quốc gia tăng cường hợp tác kinh tế.
Giao lưu văn hóa xứng với tiềm năng và truyền thống hữu nghị.
Armenia và Việt Nam đang có những cuộc trao đổi về mặt chính trị tuyệt vời giữa các nhà lãnh đạo.
Cũng như giữa những người dân trên cơ sở mối quan hệ.
Hữu nghị truyền thống giữa hai nước trong suốt quá trình lịch sử. Реализовать себя в Армении, реализовать свои проекты в Армении не всегда получается. Sự hợp tác giữa hai nước phát triển theo mọi hướng, nhất là trên phương diện kinh tế, giáo dục, du lịch, công nghệ thông tin.
Chăm sóc sức khỏe và chúng tôi đang kỳ vọng vào những dự án chung trong tương lai về công nghiệp và chế biến thực phẩm.
Tôi mong muốn mối quan hệ hợp tác kinh tế và đầu tư sẽ phát triển nhiều hơn trong thời gian tới.
Hàng nghìn lưu học sinh Việt Nam từng học tại Armenia trước đây như ông Bùi Quốc Khánh.
Thực sự là chiếc cầu nối tình cảm hữu nghị giữa hai quốc gia trong quá khứ.
Hiện tại và tương lai.
Tôi muốn gửi lời cảm ơn tới tất cả những cựu học sinh Việt Nam tại Armenia.
Bởi những tình cảm ấm áp và chân thành họ dành cho đất nước cũng như con người, văn hóa và truyền thống Armenia.
Chúng tôi dự định sẽ kết nối những trường đại học hàng đầu của hai nước để tiếp tục trao đổi sinh viên. Для человечества всего мира.
Trong tâm trí của những lưu học sinh Việt Nam từng trưởng thành tại Armenia.
Luôn in dấu những câu thơ nhắc về một thời thanh niên.
Sôi nổi, một thời người dân Armenia đùm bọc, nuôi dưỡng và đào tạo những thanh niên Việt Nam.
Câu hát đưa tôi về quá khứ Yerevan, những nẻo đường tuyết phủ thời thanh niên để giấu lại nơi này.
Dẫu cách xa về địa lý, nhưng giữa hai quốc gia luôn có sự đồng cảm và tình hữu nghị sâu sắc.
Đó sẽ là di sản quý báu để Việt Nam và Armenia gắn bó chặt chẽ hơn nữa.
Để tình cảm này bền chặt tới tất cả những thế hệ tương lai của hai đất nước.